Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi với nhiều nội dung quan trọng.
Như mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa, điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu.
Bổ sung một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tại dự thảo, ban soạn thảo đề xuất mức mở rộng khung thỏa thuận làm thêm giờ trong các trường hợp đặc biệt này.
Sẽ tăng thêm 100 giờ một năm so với hiện hành, từ tối đa 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Về điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu, đa số ý kiến chọn phương án 1.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với nam và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với nữ.
Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam và 4 tháng đối với nữ.
Cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Phương án này phòng tránh cao hơn các rủi ro đối với thị trường lao động.
Tránh gây sốc, giữ ổn định xã hội và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Dự thảo đề xuất bổ sung một ngày nghỉ lễ là ngày Thương binh Liệt sĩ.
ngày 27 tháng 7 dương lịch, phù hợp với truyền thống văn hóa và đạo lý dân tộc, nguyện vọng của nhân dân.
Về thời gian nghỉ Tết âm lịch, đa số đồng thuận với phương án 1, giữ nguyên hiện hành.
Người lao động được nghỉ 5 ngày Tết âm lịch.
Nếu ngày nghỉ Tết âm lịch trùng với ngày nghỉ hàng tuần thì được nghỉ bù vào ngày kế tiếp.